Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu các địa phương chủ động ứng phó khi các hồ chứa xả lũ.
Công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Hòa Bình, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hưng Yên, Hà Nam, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình và thành phố Hà Nội.
Tổ chức thông tin tới chính quyền, người dân khu vực ven sông, ra soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho người, công trình và tài sản khi các hồ chứa xả lũ, nhất là hệ thống đê điều, công trình đang thi công, lồng bè nuôi trồng thủy sản trên sông.